Một cặp đôi mới yêu hay ghen, một cặp đôi đã yêu lâu và rất ít khi giận dỗi.
Rơi vào tình huống của chương trình, liệu các chàng trai sẽ ứng xử ra sao để xoa dịu người yêu?
Và bạn em Vội vàng can ngăn, bất lực đuổi theo, gấp gáp giải thích.
Đó có lẽ cũng là phản ứng dễ đoán của các chàng trai khi có một người yêu thường xuyên hờn ghen.
Vậy đối với cô người yêu dịu dàng và trước giờ chưa từng có thái độ ghen tuông,
Cậu bạn này sẽ ứng xử như thế nào? Chiều em ở nhà, từ trưa em ở nhà. Chị em quen quen. Hôm qua em chơi trống chỗ chỗ chỗ cộng cà phê cộng ấy đúng không?
Tiếp xúc với cô gái lạ, cậu bạn này giữ một thái độ thân thiện và lịch sự.
Thì kiểu muốn học trống. Vui vẻ trò chuyện cùng cô gái, tuy nhiên, cậu bạn cũng cẩn thận quan sát thái độ của người yêu.